Hãng thông tấn AFP của Pháp vào ngày 2 tháng 8 đã kiện mạng xã hội X, trước đây là Twitter, vì vi phạm bản quyền.
Đây là một phần trong nỗ lực chung của các nhà xuất bản và các hãng tin tức toàn cầu.
Nhằm yêu cầu các tập đoàn công nghệ trả phí bản quyền cho nội dung tin tức được chia sẻ trên các nền tảng mạng.
AFP cho biết hãng đã đệ đơn kiện lên một tòa án ở Paris, yêu cầu mạng xã hội X cung cấp dữ liệu.
Về số lượng thông tin mà mạng này chia sẻ trên nền tảng.
Qua đó, AFP có thể ước tính mức bồi thường hợp lý mà mạng xã hội X phải trả.
Các tập đoàn truyền thông lâu nay cho rằng các nội dung thông tin của họ bao gồm bài viết, hình ảnh và video.
Đem lại giá trị cho các nền tảng mạng xã hội như Twitter, Facebook, Google.
Theo đó, các nhà sản xuất tin tức phải được hưởng một phần lợi nhuận.
Lập luận trên nhận được sự hậu thuẫn khi Liên minh châu Âu vào năm 2019 đã thông qua luật bản quyền.
Theo luật này, các công ty công nghệ cần phải trả phí khi chia sẻ trên nền tảng của họ.
Những nội dung của các hãng tin tức.
Tuy nhiên, trong vụ kiện trên, AFP cáo buộc mạng xã hội do tỷ phú Elon Musk sở hữu.
Rõ ràng từ chối thảo luận về việc trả phí bản quyền nói trên.